Khoảng 13 viên ma túy tổng hợp thuốc lắc có trọng lượng 3,2 kg vừa bị công an Hải Phòng bắt giữ trên địa bàn huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Hai tên bị bắt giữ khi đang mang theo số ma túy nói trên là Hồ Kim Anh, 49 tuổi và Nguyễn Văn Phát, 29 tuổi, cùng trú tại xã Bà Điền, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu chúng khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên từ Hà Nội về Hải Phòng tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Phòng PC47 Công an thành phố Hải Phòng đã khởi tố vụ án hình sự, tạm giữ hai đối tượng, đồng thời tiếp tục mở rộng vụ án.